Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người.
từ mười bảy h ba mươi ngày hai mươi tháng hai đến mười bảy h ba mươi ngày hai mươi một tháng hai ghi nhận một trăm linh bốn ca tử vong
tại tp hcm hai ca trong đó một ca từ quảng ngãi chuyển đến
các tỉnh thành phố khác ghi nhận ca tử vong như sau
hà nội ba mươi năm ca trong hai ngày

Quảng Ngãi chuyển đến. Các tỉnh, thành phố khác ghi nhận ca tử vong như sau: Hà Nội 35 ca trong 2 ngày, An Giang 5 ca trong 2 ngày.
Kiên Giang 4.
Quảng Bình 4.
Quảng Nam 4 ca trong 2 ngày.
Vĩnh Long.
Bốn, Bình Định ba.
Đà Nẵng ba.
Đắk Lắc ba.
Hải Dương 3 ca trong 2 ngày.
Lâm Đồng ba.
Nam Định ba.
Thái Nguyên ba.
Đăng Nông 2.
Đồng Nai 2.
Đồng Tháp 2.
Hà Nam 2 trong 2 ngày.
Hải Phòng hai.
Ninh Bình hai.
Sóc Trăng 2.
Trà Vinh 2.
Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Bình Thuận 1.
Cao Bằng 1.
Hà Giang một.
Khánh Hòa 1, Lào Cai 1, Phú Thọ 1, Phú Yên 1, Quảng Ngãi 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 81 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 39.600.
Chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.